Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư gan là một trong những bệnh lý ác tính với số ca mắc cũng như tử vong cao hàng đầu tại Việt Nam.
Bệnh đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa, đe dọa tính mạng của hàng triệu người nếu không được phát hiện sớm và có phác đồ điều trị phù hợp.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về phương pháp điều trị mới, truyền hóa chất động mạch gan. Cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay. Thưa bác sĩ thì khi nào sẽ áp dụng phương pháp hóa chất động mạch gan đối với bệnh nhân ung thư gan ạ? Ung thư gan là loại ung thư hay gặp nhất trong các loại ung thư tại Việt Nam, cũng như là ung thư mà gây tử vong hàng đầu.
Phần lớn người bệnh ung thư gan ở Việt Nam thì lại không đến ở giai đoạn sớm, tức là khi khối u còn nhỏ chưa gây triệu chứng thì người bệnh lại không đến.
Phần lớn thì người bệnh đều đến ở những cái giai đoạn muộn, khi mà đã bắt đầu khối u gây triệu chứng, ví dụ như là đau, người bệnh đau hạ sườn phải mới đi khám thì lúc ấy khối u đã to rồi, nó chèn ép ra ngoài bao gan và nó gây cảm giác đau.
Hoặc là khi vàng da vàng mắt, bụng cổ trướng thì người bệnh mới đi khám, thì lúc ấy là khối u đã coi như là di căn toàn ổ bụng, dẫn đến chuyện những cái triệu chứng như trên.
Thế thì phần lớn người bệnh đến vào cái giai đoạn muộn, và trong những cái giai đoạn muộn ấy thì những cái phương pháp điều trị tại chỗ được áp dụng sẽ rất hạn chế.
Ví dụ như phẫu thuật, khi khối u lớn quá thì chúng ta không thể phẫu thuật được, hoặc là khi khối u đã có di căn xâm lấn, có huyết khối tĩnh mạch cửa thì chúng ta sẽ rất khó khăn trong vấn đề phẫu thuật.
Rồi khối u quá lớn thì chúng ta không thể đốt sóng cao tần u được.
Rồi ngay cả cái việc mà nút mạch khối u cũng rất là nguy hiểm khi khối u đã có huyết khối tĩnh mạch cửa.
Vì thế mà chúng ta sẽ ứng dụng một trong những cái phương pháp mà có hiệu quả tương đối tốt, đấy chính là truyền hóa chất động mạch gan.
Truyền hóa chất động mạch gan tức là gì?
Tức là mỗi một khối u gan nó sẽ có động mạch nuôi khối u đấy.
Cái động mạch ấy sẽ đưa máu đến và cung cấp dinh dưỡng giúp cho khối u lớn lên và phát triển.
Chúng ta sẽ đặt một cái ống thông từ vùng bẹn, tức là từ cái động mạch đùi vào đến cái động mạch nuôi khối u.
Sau đó thì chúng ta đặt một cái cổng truyền ở vùng bẹn, chúng ta khâu lại, trên mặt da sẽ không hiện ra gì cả.
Cứ mỗi lần bệnh nhân đến theo chu kỳ thì chúng ta sẽ cắm một cái kim truyền vào cái chỗ cổng truyền ở vùng bẹn.
Và sau đó thì chúng ta sẽ bơm hóa chất qua cái cổng truyền đó.
Theo cái ống thông ấy, thì hóa chất sẽ vào ống thông và sau đó thì vào thẳng cái động mạch nuôi u gan.
Tác dụng trực tiếp lên các tế bào gan và tiêu diệt các tế bào u gan.
Phương pháp này là một phương pháp tương đối hiệu quả, dễ áp dụng và chi phí thì rẻ.
Có thể áp dụng được đối với những người có thu nhập thấp như là thu nhập trung bình.
Bên cạnh những cái thuốc ví dụ như là thuốc đích hay thuốc miễn dịch là những cái biện pháp điều trị mà tương đối đắt tiền.
Đối với những bệnh nhân ở giai đoạn tiến triển và di căn.
Thế thì cái phương pháp truyền hóa chất động mạch gan này thì được ứng dụng nhiều ở Nhật và Hàn.
Phát triển rất là mạnh và sau đó thì đã được chúng ta tại Việt Nam ứng dụng tại các bệnh viện lớn.
Vậy thì ưu điểm của phương pháp hóa chất động mạch gan là gì thưa bác sĩ?
Là chúng ta sẽ đặt ống thông vào thẳng động mạch nuôi khối u gan.
Thế thì chúng ta cứ bơm hóa chất theo định kỳ vào cái ống thông đấy và cái hóa chất sẽ vào thẳng khối u gan, tiêu diệt tế bào gan.
Như vậy tác dụng trực tiếp lên tế bào gan sẽ tăng được cái hiệu quả điều trị và tiêu diệt u.
Thứ hai nữa là theo cái chu kỳ hóa chất mà chúng ta truyền thì chúng ta sẽ không truyền một lượng lớn hóa chất vào mà chúng ta sẽ truyền trong nhiều ngày.
Vì thế mà tương đối an toàn cho người bệnh, rất là ít tác dụng phụ, ít gây suy gan cấp hay là ít gây những cái biểu hiện tác dụng phụ khác.
Ví dụ như là nôn mửa hay là suy kiệt hay là thiếu máu.
Cái thứ ba nữa đấy là chi phí.
Trong các phương pháp điều trị ung thư gan giai đoạn tiến triển và di căn thì cái phương pháp điều trị hóa chất động mạch gan này có chi phí tương đối rẻ.
Chúng ta sử dụng các hóa chất cơ bản dành cho người bệnh nên là chi phí tương đối rẻ, được bảo hiểm chi trả và người bệnh sẽ đỡ được cái gánh nặng về kinh tế trong cái quá trình điều trị.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người bệnh sẽ có những kiến thức cụ thể hơn để điều trị bệnh ung thư gan. Được định hướng trở thành một trong những trung tâm tư vấn và điều trị ung thư hàng đầu, khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám sàng lọc phát hiện sớm ung thư gan.
Áp dụng mô hình điều trị đa mô thức và cá thể hóa trong điều trị. Khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư trang thiết bị hiện đại, quy tụ đội ngũ y bác sĩ chuyên môn cao, luôn quan tâm chăm sóc chuyên biệt cho từng bệnh nhân.
Hỗ trợ tiếp cận với các chuyên gia y tế hàng đầu ở nước ngoài, cập nhật nhanh các phác đồ điều trị tương đương với tiêu chuẩn thế giới.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh cho người bệnh ung thư trong khu vực và người bệnh trở về từ các trung tâm y tế nước ngoài.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.